Sáng nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Tám, chồng của nạn nhân Phạm Thị Hằng.
Về trụ sở của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để tiếp tục làm rõ về hành vi giết người.
trước đó vào khoảng mười hai h ba mươi phút ngày mười tháng mười một người dân phát hiện mùi hôi thối bốc ra
Từ căn nhà ở phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên.
Sau khi kiểm tra, người dân phát hiện thi thể đang trong quá trình phân hủy nặng.
Được bọc trong túi ni lông và bao tải giấu dưới gầm giường.
Nạn nhân là nữ giới.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác định.
Đối tượng Nguyễn Văn Tám, chồng của nạn nhân, là đối tượng gây án.
Tám đã bỏ trốn khỏi địa phương, di chuyển bằng máy bay đến địa phận quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh.
Tổ công tác đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại địa bàn này.
Thông tin ban đầu mà đối tượng Tám khai nhận là do nghi ngờ vợ có người khác.
sau khi hai vợ chồng cãi nhau đối tượng đã bóp cổ vợ dẫn đến tử vong